Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh tối ngày 4 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tại cuộc họp báo chính phủ thường kỳ chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện quy trình tố tụng theo quy định.
Trước khi bị khởi tố bắt tạm giam, ông Mai Tiến Dũng từng hai lần bị kỷ luật.
Chuyển sang các tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Tại Nghệ An, Công an huyện Quỳ Châu và Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đồng chủ trì vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa đường dây ma túy liên tỉnh quy mô lớn, bắt một đối tượng, thu giữ 8.000 viên ma túy tổng hợp, hai dao nhọn cùng một số tang vật liên quan.
Đối tượng bị cơ quan công an bắt giữ là Ngân Văn Pịt, trú tại huyện Tương Dương.
Sau một thời gian theo dõi, ngày 2 tháng 5 tại khu vực bản Triềng, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng cùng tang vật là 2.000 viên ma túy tổng hợp.
Một xe mô tô, một điện thoại di động và hai dao găm. Cùng ngày, khám xét tại chỗ ở của đối tượng, ban chuyên án thu giữ thêm 6.000 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn, khám xét nơi ở đối với Trần Thị Thanh.
Sinh năm 1990, trú tại phường Quyết Thắng, thành phố Sơn La về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thanh là nhân viên hợp đồng của công ty trách nhiệm hữu hạn Trương Đoàn có địa chỉ tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 1 năm 2023, do đánh bạc trên mạng Internet thua lỗ.
Để có tiền đánh bạc, đối tượng Thanh đã tạo lập khống các đơn hàng nhằm chiếm đoạt 7 lần với tổng số tiền là 644 triệu đồng của công ty.
Sau hơn 10 ngày tập trung điều tra truy xét, lực lượng công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã làm rõ và bắt 4 đối tượng liên quan đến vụ 6 xe ô tô bị tạt sơn tại phường Định Công.
Các đối tượng trong vụ án này là Ngô Xuân Hữu, Phan Văn Toại, Nguyễn Thành Nam, Trần Trọng Khang.
Trong đó Hữu có bãi trông giữ xe ô tô tại sân trung cư CT1A đơn nguyên 3.
Khu đô thị Định Công. Thời gian gần đây, Hữu thấy một số xe ô tô không hợp đồng gửi xe ở bãi của mình mà chuyển sang bãi trông giữ tại các bãi ở sân chung cư bên cạnh.
Nên đã cùng với các đối tượng trên mua sơn rồi đổ lên các xe ô tô với mục đích xử lý đe dọa chủ xe ô tô.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi cho biết có 4 bệnh nhân đang điều trị tại khoa nội tổng hợp của bệnh viện do bị ngộ độc sau khi ăn cá nóc.
Ngoài ra còn một người khác cũng đang bị ngộ độc sau khi ăn cá nóc.
Đang điều trị tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi.
Trước đó vào tối ngày 2 tháng 5, cả gia đình ở thôn Tây An Vĩnh, huyện đảo Lý Sơn gồm 12 người cùng ăn tối, trong đó có dùng món cá nóc.
Vài tiếng đồng hồ sau, 5 người bị đau bụng, nôn ói và đi ngoài.
Sau khi đưa lên Bệnh viện Lý Sơn đã tiếp tục đưa vào đất liền Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi và Bệnh viện Sản Nhi để điều trị.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, cá nóc có chất độc gọi là tetrodotoxin.
Đây là một loại độc tố thần kinh cực độc gấp hơn 1.000 lần so với chất độc cyanua. Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian.